Phó Tư lệnh và đoàn đại biểu cấp cao cảnh sát Indonesia sang thăm chính thức Việt Nam và làm việc với Bộ Công an.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Indonesia không ngừng phát triển trên mọi lĩnh vực và đã được nâng cấp thành đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2000.
Hiện nay hai bên đang triển khai chương trình hành động Việt Nam Indonesia giai đoạn 2015.
Thủ tướng đánh giá quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia trong những năm qua phát triển tốt đẹp.
Thông qua trao đổi đoàn cấp cao, chia sẻ thông tin phòng chống tội phạm xuyên quốc gia như buôn bán ma túy, mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn cho công dân nước này tại nước kia, bảo đảm an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Về phần mình, Phó Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia Syafruddin cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Và chúc mừng Việt Nam có mức tăng trưởng kinh tế cao trong bối cảnh kinh tế thế giới còn gặp nhiều khó khăn.
Jafaruddin cũng bày tỏ vui mừng về sự hợp tác tốt đẹp giữa hai nước nói chung và sự hợp tác giữa cảnh sát hai nước nói riêng thời gian vừa qua.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng Việt Nam tổ chức thành công hội nghị APEC năm hai nghìn hai mươi.
Phó tư lệnh mong muốn hai nước hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong các lĩnh vực an ninh.
Trong đó vấn đề chống khủng bố đang là vấn đề nhức nhối của thế giới hiện nay.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí Quốc Thanh Côn.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Công an Trung Quốc đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng chuyến thăm Việt Nam và đồng chủ trì hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 5.
Việt Nam Trung Quốc của Bộ trưởng Quách Thanh Côn và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Trung Quốc.
Đánh giá cao kết quả chuyến thăm và kết quả hội đàm giữa Bộ Công an hai nước.
Qua đồng chí Quách Thanh Côn, Thủ tướng chuyển lời cảm ơn đến Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình, Thủ tướng Lý Khắc Cường và các đồng chí lãnh đạo Đảng Nhà nước Trung Quốc khác.
Đã đón tiếp trọng thị đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam sang thăm chính thức Trung Quốc vào giữa tháng 9 vừa qua.
Thủ tướng nêu rõ về kết quả hợp tác của Bộ Công an hai bên.
Chính phủ hai nước tạo điều kiện cho Bộ Công an hai nước hợp tác hiệu quả hơn.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện.
Thủ tướng đề nghị hai bên thực hiện nghiêm những thỏa thuận mà lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nhà nước đã thống nhất tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm công nghệ cao.
Tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy.
Phối hợp mở các đợt cao điểm chấn áp tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Về phần mình, Bộ trưởng Quách Thanh Côn bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam.
Chuyển lời thăm hỏi và chúc sức khỏe của Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chúc mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có chuyến thăm Trung Quốc thành công.
Bộ trưởng Quách Thanh Côn cho biết, Bộ Công an hai nước vừa tổ chức hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 5 thành công.
Qua đó tiếp tục đẩy mạnh những thỏa thuận hợp tác giữa lực lượng công an hai nước trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, tội phạm trên không gian mạng, tội phạm tiền giả.
Thanh Hóa cần tranh thủ thời cơ, vận hội mới để cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Huy động tối đa và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực cho đầu tư phát triển.
Đẩy mạnh tái cơ cấu gắn liền với chuyển đổi mô hình tăng trưởng và phải coi phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới là nền tảng để phát triển.
Đồng thời cần lấy du lịch làm mũi nhọn để phát triển kinh tế.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Thanh Hóa.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh vào chiều nay tại Hà Nội.
Nhiệm kỳ 2010-2015 và 9 tháng đầu năm 2016 mà.
Dù còn nhiều khó khăn thách thức, nhưng tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng.
Và hệ thống chính trị của tỉnh vẫn đạt được những thành tiệu tương đối toàn diện.
Trong 9 tháng, sản xuất nông lâm thủy sản phát triển tương đối toàn diện.
Giá trị sản xuất ước đạt 22.000 tỷ đồng, tăng 2,7% so với cùng kỳ.
Sản xuất công nghiệp duy trì tốc độ tăng trưởng khá, giá trị sản xuất ước đạt 46.000 tỷ đồng, tăng 9,6% so với cùng kỳ.
Các ngành dịch vụ khác cũng có bước phát triển khá.
Trong 9 tháng đầu năm đã thu hút được 158 dự án đầu tư với tổng vốn đăng ký gấp 2,5 lần so với cùng kỳ.
Thu ngân sách nhà nước ước đạt 8.000 tỷ đồng.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội đều có chuyển biến tiến bộ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực trong phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh của tỉnh trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ Thanh Hóa vẫn chưa phát huy hết tiềm năng lợi thế của mình.
Chất lượng tăng trưởng kinh tế, khả năng cạnh tranh của các sản phẩm, các doanh nghiệp và nền kinh tế nhìn chung còn thấp.
Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội còn thiếu và yếu, chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển.

Thủ tướng yêu cầu Thanh Hóa cần tìm ra lợi thế lớn nhất để phát triển.
Cần phát huy được tinh thần tự lực, tự cường, phân đấu để trở thành tỉnh khá trong cả nước.
Thanh Hóa cần chuẩn bị hội nhập tốt hơn nữa.
Thủ tướng đặt câu hỏi, khi hội nhập thì doanh nghiệp và người dân Thanh Hóa sẽ sống thế nào?
Thủ tướng yêu cầu Thanh Hóa cần phải đi đầu trong xã hội hóa.
Huy động mọi nguồn lực cho phát triển, đón đầu xu thế của cách mạng số.

Thủ tướng yêu cầu Thanh Hóa cũng cần tìm môi trường phù hợp, phát triển kinh tế đi liền với nhu cầu xã hội, cần tiếp tục tìm ra lợi thế của Thanh Hóa để triển khai quyết liệt các nghị quyết 19, 35, 60 của Chính phủ về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, đẩy nhanh thực hiện vốn đầu tư công.
Định khởi tố bị can và quyết định truy nã đặc biệt đối với Doãn Trung Dũng, đối tượng tình nghi chính trong vụ thảm sát bốn bà cháu trong một gia đình ở thành phố Uông Bí vào rạng sáng ngày 24 tháng 9 vừa qua. Nghi phạm Doãn Trung Dũng sinh năm 1971, trú tại tổ 7, khu 1, phường Trưng Vương, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh. Đặc điểm nhận dạng: khuôn mặt chữ nhật, cao khoảng 1,8 m, sống mũi lõm, dái tai trúc, nếp tai dưới cụt, dấu vết riêng, sẹo chấm cách 4 cm sau mép trái.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra phát hiện dấu vân tay lạ và dấu giày có dính máu cùng các chứng cứ khác thu thập được tại hiện trường. Bước đầu đã lộ diện hung thủ gây án là Doãn Trung Dũng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh khuyến cáo bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc có thông tin về đối tượng truy nã, báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh theo số điện thoại 069 2808133 hoặc gọi Đại tá Thái Hồng Công, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.

91 325 1857.
Và Đại tá Nguyễn Quốc Trung, trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh, điện thoại 091 326 3421 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau vừa báo cáo nhanh trên tuyến đê rừng phòng hộ biển Tây đã xuất hiện 3 điểm sạt lở rất nguy hiểm.
Trong đó đoạn từ Vàm Kinh Đá Bạc đến Kinh Mới cộng 500 bị sạt lở hơn 1,7 km.
Đoạn bờ bắc Vàm Tiểu Dừa đến Vàm.
Hương Mai có hai điểm sạt lở với chiều dài là 3,3 km, đoạn từ Vàm Ba Tỉnh đến Khánh Hội sạt lở khoảng 800 m.
Hiện tại đoạn đê này có dấu hiệu sạt lở khá nhanh, đai rừng phòng hộ chỉ còn từ 20 đến 40 mét.
Sóng biển đang ngày đêm uy hiếp đất rừng, nhiều đoạn bị sạt lở sâu.
Nhiều người dân sống ven đê cho biết, nếu không có biện pháp can thiệp kịp thời thì chỉ trong thời gian ngắn nữa.
Thân đê có thể bị vỡ bất cứ lúc nào.
Trước mắt, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo hạt quản lý đê điều xử lý tạm thời những điểm sạt lở trên.
Bằng nhiều cách, thi công bất cứ thời điểm nào khi thời tiết thuận lợi nhằm tránh vỡ đê.
Trong thời gian chờ đầu tư xây dựng kè kiên cố, phải bảo đảm an toàn cho tuyến đê cũng như bảo đảm cho đời sống và sản xuất cho hộ dân sống bên trong đê.
xin chào và hẹn gặp lại
Tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác dân vận là một nội dung quan trọng được đề cập trong nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Theo đó, nghị quyết đưa ra mục tiêu rất rõ của công tác dân vận, đó là tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác dân vận trong tình hình mới nhằm củng cố vững chắc lòng tin của nhân dân đối với Đảng.
Tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc và mối quan hệ máu thịt giữa Đảng với nhân dân.
Tập hợp, vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Phát huy sức mạnh to lớn của nhân dân, tạo thành phong trào cách mạng rộng lớn, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhìn lại 30 năm thực hiện đường lối đổi mới, cả về thành tựu và hạn chế khuyết điểm.
Đảng ta rút ra 5 bài học quan trọng, trong đó có bài học đổi mới phải luôn luôn quán triệt quan điểm dân là gốc.
Vì lợi ích của nhân dân, dựa vào nhân dân, phát huy vai trò làm chủ, tinh thần trách nhiệm.
Sức sáng tạo và mọi nguồn lực của nhân dân, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đây là bài học sâu sắc, là sự kế thừa ý thức dân là gốc của ông cha ta qua hàng ngàn năm dựng nước và giữ nước.
Công tác dân vận là trách nhiệm hệ thống chính trị, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị, công tác này của riêng.
Từng tổ chức nhưng mà cũng là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Không thể nói rằng là công tác vận động thanh niên là trách nhiệm của riêng Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh được.
Mà đây trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Không thể nói phụ nữ là trách nhiệm riêng của tổ chức phụ nữ mà phải nói là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Đây là những cái quan điểm mà có thể nói tiếp tục được phát triển mở rộng.
Cương lĩnh đất nước xây dựng thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Thì cương lĩnh của chúng ta là được xây dựng năm 1991 và được sửa đổi, bổ sung vào năm 2000.
Thì năm bài học kinh nghiệm trong cương lĩnh nêu ra có bài học sự nghiệp cách mạng là của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 8, thứ 9 thì cũng có bài học nói đến bài học về nhân dân.
Thì như vậy là toàn bộ những văn bản đã qua của chúng ta.
Thì đều nhắc đến vai trò của nhân dân, vừa là động lực, vừa là thúc đẩy cho sự nghiệp cách mạng và vừa là bài học kinh nghiệm rất là sâu sắc.
Để thực hiện có hiệu quả các mục tiêu công tác dân vận của Đảng trong tình hình mới.
Nghị quyết Đại hội 12 xác định, giải pháp đầu tiên mà cấp ủy các cấp cần tập trung thực hiện là tổ chức tốt việc học tập.
Quán triệt nội dung công tác dân vận của Đảng.
Tổ chức học tập quán triệt tốt nghị quyết của Đảng không chỉ góp phần nâng cao nhận thức.
Mà còn là cơ sở để xây dựng và ban hành chương trình hành động thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội 12 của Đảng về công tác dân vận.
Trên cơ sở các nội dung cơ bản của nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và tình hình thực tế của từng Đảng bộ.
Để các cấp, các ngành, các đơn vị xây dựng chương trình hành động thực hiện nghị quyết cho địa phương, tổ chức mình một cách phù hợp, hiệu quả.
Theo đó, một trong những giải pháp đặc biệt quan trọng là tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng Đảng.
Trọng tâm là kiên quyết, kiên trì thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Thực hiện mục tiêu xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Đội ngũ cán bộ đảng viên làm công tác dân vận phải thật sự tin dân, trọng dân, gần dân, hiểu dân, học dân.
Dựa vào dân và có trách nhiệm với dân, kiên trì bám sát thực tiễn, nói đi đôi với làm.
Trên cơ sở đó, củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng để mỗi đảng viên đều nêu gương cho quần chúng noi theo.
Trong công tác tuyên truyền vận động nhân dân thì đối với bản thân tôi là có một cái quan điểm là khi mình đã nói những cái nội dung nào thì phải thực hiện.
Lời hứa là đảm bảo bản thân là cũng phải hiểu được những cái phong tục, tập quán của người đồng bào dân tộc.
Tôi thì cũng đã phải tham gia học một lớp tiếng.
Dân tộc Dao. Thì như vậy người dân người ta sẽ tin tưởng vào cái công tác chỉ đạo cũng như là cái nội dung tuyên truyền của mình.
Dân rất tốt, cái khả năng cách mạng rất là dồi dào, miễn là lúc đó dân phải tin Đảng và chính quyền.
Nơi nào không tin thì dân không hợp tác, nơi nào mà dân tin thì dân hợp tác với đảng chính quyền.
Và chúng ta thấy nhiều nơi dân sẵn sàng hiến cả đất của mình.
Để cho làm cái công trình công cộng, làm đường xá, làm trường học, dân ủng hộ tiền để mà góp vào cái công trình công cộng này, công trình công cộng khác.
Thì rõ ràng đây không phải là cái chỗ mà kinh tế, cái khả năng kinh tế của dân, mà đây là niềm tin của dân đối với Đảng và chính quyền.
Thực hiện hiệu quả chủ trương, giải pháp về công tác dân vận theo nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Từ việc nhận thức đúng vị trí, vai trò đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Để có cơ chế, chính sách thu hút người có năng lực, có uy tín, kinh nghiệm làm công tác dân vận.
Chú trọng luân chuyển, đào tạo bồi dưỡng, bố trí sử dụng đội ngũ cán bộ làm công tác dân vận.
Khắc phục tình trạng đưa cán bộ phẩm chất, năng lực yếu và không có uy tín về làm công tác dân vận.
Làm tốt, làm đúng việc này không chỉ góp phần quan trọng tạo sự đồng thuận trong xã hội, phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới mà còn là giải pháp xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác dân vận chính quyền cũng như tập trung giải quyết triệt đề các vấn đề nổi cộm bức xúc.
Góp phần củng cố hơn nữa mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với dân, tạo ra sự đồng thuận trong nhân dân.
Góp phần triển khai hiệu quả đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và Đại hội Đảng các cấp vào trong cuộc sống.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế. Chiến sự tiếp tục leo thang tại Syria.
Colombia chuẩn bị cho lễ ký kết thỏa thuận hòa bình lịch sử với FARC.
Bộ Quốc phòng Nga xác nhận các nhóm vũ trang tại Syri đã vi phạm lệnh ngừng bắn hơn 20 lần chỉ trong 24 giờ qua.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, tổng cộng đã có 21 lần lệnh ngừng bắn bị vi phạm các điểm nóng trên cả nước.
Và Dara. Đáng chú ý là tại Aleppo, đạn pháo và vũ khí sát thương đã nhiều lần được sử dụng.
Phía Nga cũng khẳng định máy bay Nga và Syri không thực hiện cuộc không kích nào nhằm vào lực lượng đối lập ở Syri.
Tuy nhiên, Tổ chức Nhân quyền Syri cùng ngày cho hay đã có 26 dân thường thiệt mạng trong các cuộc không kích.
Tổ chức này cũng cho hay những vụ không kích mới này có sử dụng cả bom thùng.
Loại bom vốn gây ra các vụ nổ tàn bạo và đã bị xếp vào nhóm vũ khí khủng bố bị cấm theo công ước quốc tế.
Nhóm phiến quân Hồi giáo Houthi tại Yemen đã đề xuất một lệnh ngừng bắn ở biên giới nước này.
Để đổi lấy việc liên quân do Ả Rập Xê Út đứng đầu tạm ngừng các cuộc không kích nhằm vào lực lượng này.
Đề xuất được đưa ra trong bối cảnh giao tranh tiếp tục gia tăng tại Yemen.
Sau khi các cuộc hòa đàm do Liên Hợp Quốc làm trung gian bị trì hoãn vào tháng trước.
Theo đề xuất của nhóm Houthi, Ả Rập Xê Út chấm dứt tấn công trên biển, trên không và trên bộ.
Cũng như dỡ bỏ sự phong tỏa được áp đặt tại Yemen.
Đổi lại, Houthi sẽ chấm dứt giao tranh tại biên giới và các vụ phóng tên lửa nhằm vào lãnh thổ Ả Rập Xê Út.
Houthi cũng hối thúc Liên Hợp Quốc và các quốc gia gây áp lực cho chính quyền Ả Rập Xê Út để chấp nhận đề xuất trên.
Bên cạnh đó, lãnh đạo nhóm phiến quân Hồi giáo này cũng đề nghị ân xá cho các tay súng ủng hộ Tổng thống lưu vong Mansour Hadi.
Tại Colombia, hiện mọi công tác chuẩn bị cho lễ ký kết thỏa thuận hòa bình giữa chính phủ nước này.
Và lực lượng vũ trang cách mạng FARC đã được hoàn tất.
Dự kiến sẽ có khoảng 2.500 người, trong đó có nhiều phái đoàn quốc tế sẽ chứng kiến sự kiện trọng đại.
Có ý nghĩa chính thức chấm dứt cuộc xung đột kéo dài hơn nửa thế kỷ qua tại quốc gia này.
Dự kiến vào lúc 5 giờ sáng 27 tháng 9 theo giờ Hà Nội, Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos.
Và thủ lĩnh FARC Rodrigo Londono sẽ đặt bút ký thỏa thuận hòa bình dưới sự chứng kiến của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về nhân quyền.
Zeid Ra'ad Al Hussein và Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tôi hy vọng tất cả chúng ta, kể cả những người bỏ phiếu chống, những người còn hoài nghi.
Sẽ đoàn kết một lòng khi thỏa thuận hòa bình được thông qua trong cuộc trưng cầu ý dân sắp tới.
Và chúng ta có thể xây dựng một tương lai mới cho đất nước.
Để chuẩn bị cho sự kiện lịch sử, khoảng 3.500 cảnh sát đã được huy động trên khắp cả nước.
Dự kiến, lễ ký kết sẽ có sự tham dự của nhiều nguyên thủ quốc gia các nước khu vực.
Cùng đại diện đến từ nhiều tổ chức quốc tế lớn.
Khoảng 1.000 nhà báo cũng sẽ có mặt ở Cartagena để đưa tin về sự kiện này.
Nhiều vụ tấn công nhằm vào người di cư đã xảy ra tại Anh.
Chủ nghĩa dân tộc và bài ngoại có xu hướng gia tăng tại quốc gia này.
Theo số liệu của Hội đồng Cảnh sát trưởng Vương quốc Anh.
Những vụ tấn công mang tính phân biệt chủng tộc đã tăng 58% sau cuộc trưng cầu ý dân về Brexit.
Với dân số ước khoảng 450.000 người, Bristol là thành phố đông dân thứ hai ở Anh sau London.
người nhập cư và con cái họ chiếm mười sáu dân số

Mohamed, 22 tuổi, đến Anh từ Somali cùng gia đình vào năm 2000.
Gia đình anh có 12 người, nhưng chỉ có 3 người hiện làm việc, 9 người còn lại sống nhờ trợ cấp xã hội.
Ngay từ ngày đầu tiên họ chuyển đến khu dân cư này, họ đã trở thành mục tiêu bị thù ghét.
Lẽ ra lời đầu tiên khi gặp chúng tôi, thay vì nói xin chào, họ lại nói các người không được chào đón ở khu vực này.
Các người không thuộc về cộng đồng này, hãy cút đi.
Một vài tiếng sau, một người đàn ông gõ cửa nhà chúng tôi định đánh đứa em út của tôi lúc đó mới có 3 tuổi.
Những người hàng xóm khác thay vì ngăn chặn anh ta thì lại còn khuyến khích.
Mohamed cho hay gia đình anh thường xuyên bị những kẻ phân biệt chủng tộc tấn công vào thời điểm cuộc trưng cầu ý dân diễn ra.
Nhiều người bản địa từ chối nói chuyện với họ kể từ sau kết quả trưng cầu ý dân được công bố.
Gia đình Mohammed đã phải chuyển đi nơi khác dưới sự trợ giúp của một tổ chức phi chính phủ.
Trong chiến dịch vận động nhằm kêu gọi người Anh bỏ phiếu ủng hộ rời EU.
Phe Brexit đã khai thác triệt đề vấn đề người nhập cư với những hứa hẹn sẽ chọn lọc hơn lượng người nhập cư vào Anh.
Hàng nghìn người dân tại thị trấn Forbes, bang New South Wales của Australia đã được lệnh di tản.
Do khu vực này đang chịu ảnh hưởng của trận lũ tồi tệ nhất kể từ năm 1990 đến nay.
Hơn 100 ngôi nhà trong khu vực đã bị hư hỏng do lũ lụt.
Truyền thông địa phương cũng cảnh báo về thiệt hại nặng nề đối với mùa màng của người dân.
Mực nước sông Lachlan đang tiếp tục dâng và được dự báo sẽ đạt đỉnh là 10,7 mét do trời không ngừng mưa trong những ngày tới.
Người dân cũng được cảnh báo lũ lụt có thể khiến thị trấn này bị chia làm hai khu vực.
Bởi năm 1990 hiện tượng này cũng đã từng xảy ra khi mực nước sông dâng lên mức.
10,43 m.
quý vị hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn.